Nghe nói là ngày hôm nay Trung Bộ, đặc biệt là Nam Trung Bộ sẽ lại tiếp tục có mưa.
Thì không biết tình hình sẽ như thế nào chị ạ?
Vâng, không chỉ ngày hôm nay mà thậm chí là cho đến cả Chủ nhật thì Trung Bộ vẫn tiếp tục xuất hiện mưa.
Đặc biệt là ở các tỉnh như từ Ninh Thuận đến Bình Thuận.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Nguy cơ xảy ra sạt lở rất cao do mưa lớn kèm theo lượng mưa kéo dài ngày.
Nhất là khu vực vùng núi tỉnh Phú Yên.
Nên quý vị cần đặc biệt lưu ý những dấu hiệu bất thường như là âm thanh.
Hay là vết lún nứt để chạy ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Còn đối với thời tiết tại Bắc Bộ thì sẽ được dự báo ngày hôm nay ấm hơn.
Và trời nhiều mây, sáng sớm có nơi có sương mù và sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, tuy nhiên sẽ là nắng hanh, khô.
Độ ẩm giảm sâu chỉ còn từ 40 đến 50 độ C.
Độ, gió nhẹ, đêm và sáng trời rét, có nơi rét đậm.
Nhiệt độ cao nhất là từ 21 đến 24 độ.
Có nơi trên 25.
Còn khu vực ở Nam Bộ thì nhiệt độ cao nhất sẽ trong khoảng từ 29 cho tới 32 độ.
Ngày nắng, trời không mưa, gió nhẹ, riêng chiều và tối có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Vừa rồi là những dự báo thời tiết đáng chú ý.
Nhiệt độ các vùng chi tiết thì chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là phần tin tức lúc 6 giờ sáng.
Vừa rồi là những cập nhật trong sáng phương Nam.
Còn bây giờ thì xin mời quý vị tiếp tục theo dõi thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.